Thưa quý vị, những đợt mưa lớn kéo dài đã chấm dứt tại khu vực Bắc Bộ.
Cả nước ngày hôm nay có xu hướng chung là ngày nắng nóng, chiều tối có thể có mưa rông.
Vâng ạ, nắng nóng rồi lại mưa giông, nhiều người dù không vận động nhưng vẫn cảm thấy cơ thể mình ra mồ hôi.
Cảm giác dù không dễ chịu, tuy nhiên quý vị cũng không nên lo lắng.
Bởi cơ thể đổ mồ hôi là để làm mát, điều tiết thân nhiệt.
Việc chúng ta cần làm đó là hạn chế rượu bia và các loại thức uống có nhiều caffeine.
Như là cà phê này, trà, một số loại nước tăng lực có thể kích thích cơ thể tiết nhiều mồ hôi.
Thay vào đó nên chọn các loại thức uống bù điện giải.
Một cảnh báo khác khi mà nắng nóng đó là nguy cơ đuối nước ở trẻ nhỏ.
Bởi trời nóng thì nhiều trẻ em sẽ tìm đến sông hồ, biển để bơi giải nhiệt.
Bởi vậy mà các bậc phụ huynh cần chú ý trong việc quan sát, quản lý con em mình.
Vâng, bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em là truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Là nhiệm vụ có tầm quan trọng đặc biệt trong chiến lược phát triển nguồn lực con người của Việt Nam.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói, ngày nay các cháu là nhi đồng.
Ngày sau, các cháu là người chủ của nước nhà, của thế giới.
Trong những năm qua, hệ thống pháp luật về quyền trẻ em Việt Nam ngày càng được hoàn thiện.
Quyền trẻ em đã tương đối đầy đủ, đảm bảo tính thống nhất đồng bộ.
Hài hòa với luật pháp quốc tế và ứng phó kịp thời.
Với những mối quan hệ xã hội mới, tạo hành lang pháp lý toàn diện.
Nhằm bảo vệ và thực hiện quyền trẻ em ở mức cao nhất.
Thế nhưng thưa quý vị, ở đâu đó, ở một lúc nào đó.
Chúng ta vẫn phải nghe, phải chứng kiến những vụ xâm hại trẻ em hết sức rúng động.
Thực trạng này đang đặt ra vấn đề gì để chúng ta bảo vệ trẻ em hiệu quả nhất?
Nội dung này sẽ được chúng tôi phân tích trong vấn đề và chính sách một ít phút nữa.
Còn bây giờ, hãy bắt đầu An ninh ngày mới sáng mùng 2 tháng 6 với phần tin tức cập nhật.
Dự lễ tổng kết khen thưởng Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nồng nhiệt chúc mừng.
Và đặc biệt biểu dương những thành tích xuất sắc mà đoàn thể thao Việt Nam đã đạt được.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết, Việt Nam đăng cai tổ chức SEA Games 31.
Với rất nhiều khó khăn thách thức.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, với sự lãnh đạo, chỉ đạo, quyết tâm cao của Đảng.
Nhà nước, sự nỗ lực quyết liệt của các bộ ngành, cơ quan địa phương, sự đồng hành ủng hộ của doanh nghiệp.
Và nhân dân. Và đặc biệt là sự cố gắng vượt bậc trong tập luyện và thi đấu của gần 5.000 vận động viên.
Ở 40 môn thể thao với 523 nội dung mà phần lớn là các môn Olympic và ASEAN.
Thủ tướng Chính phủ biểu dương và đánh giá cao sự nỗ lực, tinh thần trách nhiệm của Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch, các bộ ngành cơ quan liên quan và các địa phương cùng tham gia tổ chức SEA Games 31.
Trên cơ sở những kinh nghiệm thành công và những hạn chế trong công tác tổ chức thi đấu SEA Games 31 vừa qua.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cần tiếp tục duy trì, củng cố vị thế thể thao thành tích cao của Việt Nam.
Đặt ra mục tiêu cao hơn, đào tạo ươm mầm cho những hạt giống tiếp tục phát triển.
Để khẳng định vị thế thể thao Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Công an, sự hướng dẫn nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Hình sự.
Vào chiều ngày hôm qua mùng 1 tháng 6, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ được đối tượng Triệu Quân Sự sau 19 giờ trốn khỏi trại giam của Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng.
Ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Theo đó, sau khi trốn trại, Triệu Quân Sự đã vừa lẩn trốn, vừa di chuyển men theo đường rừng.
Về hướng huyện Hà Trung để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Đến khoảng 14 h ngày 15 ngày 1 tháng 6, sau khi chạy trốn đến khu vực chợ Vừng thuộc xã Yên Dương, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Sự đã bị tổ công tác của công an xã Yên Dương, huyện Hà Trung phát hiện.
Phối hợp với lực lượng quân đội và quần chúng nhân dân bao vây bắt giữ.
Triệu Quân Sự là đối tượng đặc biệt nguy hiểm đã 3 lần trốn chạy.
Trước đó, Sự đang chấp hành bản án chung thân về các tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ, trốn khỏi nơi giam giữ và trộm cắp tài sản.
Và ngay sau khi lực lượng công an bắt được đối tượng Triệu Quân Sự, đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Công an tỉnh Thanh Hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương thành tích, khen ngợi việc bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự của Công an tỉnh Thanh Hóa nói chung.
Và các đồng chí trong tổ công tác công an xã Yên Dương nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với Công an tỉnh Thanh Hóa nghiên cứu.
Đề xuất lãnh đạo bộ có hình thức khen thưởng đối với các tập thể cá nhân có thành tích trong công tác truy bắt đối tượng Triệu Quân Sự.
Và làm tốt công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Bộ trưởng cũng kêu gọi các đồng chí phát huy tốt kết quả đạt được.
Tiếp tục lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc trong công tác và chiến đấu.
Xin được tiếp tục với một chiến công khác của lực lượng công an nhân dân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng Internet.
Dưới hình thức cá độ bóng đá. Đường dây do Nguyễn Văn Kiên, chú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Cùng với 6 đối tượng gồm Ngô Văn Quyết chú tại Hà Nội, Nguyễn Trọng Quyền, Phạm Văn Lợi, Nguyễn Trần Hoán.
Nguyễn Trường Giang, Luyện Duy Thành đều trú tại tỉnh Hưng Yên.
Kết quả điều tra xác định, Nguyễn Văn Kiên đã lấy tài khoản tổng Supermaster trên trang mạng bóng88.com.
Có máy chủ đặt tại nước ngoài, sau đó chia thành các trang tổng nhỏ, master và agent.
Giao cho một số đối tượng trên địa bàn tỉnh Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Đấu tranh mở rộng vụ án, đến ngày 27 tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Tiếp tục bắt giữ hai đối tượng có liên quan trong đường dây về hành vi tổ chức đánh bạc gồm.
Chu Văn Quyết sinh năm 1996 và Đặng Quốc Oai sinh năm một nghìn.
1989, đều trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 13 chiếc điện thoại di động, 3 bộ máy tính, phong tỏa 8 tài khoản ngân hàng.
Cùng nhiều thiết bị kết nối mạng internet và hàng nghìn trang tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định lượng tiền giao dịch của các đối tượng trong đường dây lên đến gần 100 tỷ đồng.
Sau khi đã có đủ căn cứ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tình hình an ninh trật tự tại những địa bàn phức tạp về ma túy đã dần ổn định.
Mang lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Đó chính là kết quả đáng ghi nhận sau sự quyết liệt đấu tranh ngăn chặn.
Và đẩy lùi tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy của công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự tại thị trấn Kẻ Sặt.
Nơi từng là điểm nóng về tội phạm ma túy.
Khu Hạ, thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang thời gian trước đây là địa điểm nhức nhối về tệ nạn ma túy.
Tại đây, không ít đối tượng ngang nhiên mua bán sử dụng trái phép ma túy.
Như thách thức dư luận và lực lượng chức năng.
Người dân phải hạn chế ra ngoài vì lo ngại gặp phải các con nghiện.
Tuy nhiên, tình trạng này đã chấm dứt khi công an tỉnh chỉ đạo quyết liệt.
Chấn áp triệt xóa tụ điểm phức tạp này.
Một điểm chốt chặn với lực lượng cảnh sát cơ động và công an huyện.
Trực 24 trên 24 giờ đã chặn đứng tình trạng mua bán sử dụng trái phép chất ma túy ở đây.
Giá như những người hàng xóm, người thân khi thấy dấu hiệu bất thường ở trẻ, kịp thời lên tiếng can thiệp.
Giá như hội phụ nữ và chính quyền cơ sở tăng cường sự giám sát.
Giá như tổ dân phố, ban quản lý trung cư, lực lượng bảo vệ kịp thời báo cáo chính quyền địa phương khi trẻ có dấu hiệu bị xâm hại.
Nhưng thực tế, nhiều trẻ em đã phải chịu đựng sự bạo hành trong cô đơn và im lặng.
Vâng, mặc dù Việt Nam là quốc gia đầu tiên ở châu Á.
Và là quốc gia thứ hai trên thế giới phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em vào năm 1989.
Luật trẻ em năm 2016 cũng quy định cấm mọi hình thức bạo lực về tinh thần, thể xác trẻ.
Nhưng đến nay, tình trạng bạo lực xâm hại trẻ em vẫn còn diễn ra nghiêm trọng.
Góc nhìn của luật sư Trần Xuân Tiền, đoàn luật sư Hà Nội cho rằng.
Chế tài đã đưa vào hoàn thiện nhưng thực thi chưa hiệu quả.
Về pháp luật về trẻ em thì với góc độ là những người làm luật.
Thì tôi thấy rằng là đã được rất là quan tâm.
Từ hiến pháp, luật bảo vệ trẻ em và các công ước quốc tế.
Thì Việt Nam đã là một trong những quốc gia đi đầu về vấn đề bảo vệ trẻ em.
Tuy nhiên rằng trong thực tế đâu đó vẫn là còn những việc trẻ em bị xâm hại.
Trẻ em cần phải bảo vệ, cần phải được chăm sóc, giáo dục tốt hơn.
Đấy là một cái nhu cầu tất yếu.
Pháp luật cũng đang là gì? Đưa ra cái hành lang để tạo ra cái sự là gì?
Hướng đến cái hoàn thiện chứ không phải là pháp luật đã đưa ra đã thực hiện được 100%.
Theo UNICEF Việt Nam có tới 68,4% trẻ em trong độ tuổi từ 1 đến 14.
Cho biết từng bị bạo hành bởi cha mẹ hoặc người chăm sóc trong gia đình.
Thực tế này cho thấy sự thiếu hiểu biết pháp luật trong lĩnh vực bảo vệ trẻ em.
Thể hiện ngay trong chính các gia đình, các bậc phụ huynh.
Đó chính là nguyên nhân dẫn đến nhiều vụ bạo hành gần đây.
Do chính cha mẹ bạo hành dã man con em của mình.
Hãy lên tiếng để ngăn chặn mọi hành vi xâm hại, bạo lực trẻ em.
Chúng ta cũng đã không là lạ gì những trường hợp là bố mẹ dạy con.
Mà đánh đến mức độ con tử vong.
Thế rồi là gì? Đánh như quân hàn quân thù.
Thì các bạn biết rằng là thường ấy là nghĩ rằng đẻ con ra là con mình.
Và trong gia đình mình, cho nên là ta có quyền.
Nhưng mà mọi người phải hiểu rằng con ta thật, ta nuôi rất là thật.
Nhưng đấy là công dân.
Chúng ta phải tôn trọng như là một công dân.
Và chúng ta phải tôn trọng đó là một con người.
Và phải được bình đẳng chứ chúng ta không được dùng vũ lực.
Chúng ta không được dùng những cái miệt thị.
Không được dùng cái tra tấn về mặt tinh thần như là một số xảy ra.
Là một trong những thông điệp của tháng hành động vì trẻ em năm 2022.
Được phát động vào tối ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội.
Qua thông điệp này thì mỗi cá nhân, mỗi tổ chức xã hội, cộng đồng dân cư.
Đều phải thấy trách nhiệm của mình.
Trong việc thực thi pháp luật về bảo vệ trẻ em.
Chúng ta phải nâng cao cái giải pháp xử lý những hành vi bạo lực.
Những hành vi tra tấn về mặt tinh thần đối với trẻ em, đối với những người lệ thuộc mình.
Và chúng ta phải thấy rằng mọi người không những là phải lên án.
Phải coi cho đó là không phải việc của nhà anh.
Không có chuyện đó là vùng cấm mà mọi người có quyền được gì ạ?
Lên tiếng để bảo vệ trẻ em.
Chứ tránh cái việc là đèn nhà anh nháy rõ.
Đánh tàn tệ nhưng mà không dám nói, không dám ý kiến.
Mà đấy là nghĩ là việc của nhà ta, con người ta.
Cho nên chúng ta cần thay đổi nhận thức để chúng ta làm sao cộng đồng tốt lên.
Và các cháu được đúng nghĩa, được chăm sóc, được nâng niu, được bảo vệ.
Vâng, không thể chậm trễ hơn nữa các cơ quan tổ chức cộng đồng xã hội.
Cần hành động mạnh mẽ hơn, chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em toàn diện hơn.
Trước mọi nguy cơ bị xâm hại, thực thi đầy đủ các quyền của trẻ em.
Và các mục tiêu phát triển bền vững cho trẻ em.
Vâng ạ, vấn đề và chính sách liên quan đến quyền trẻ em, bảo vệ trẻ em.
Xin được kết thúc tại đây.
Tiếp theo thì mời quý vị và các bạn cùng đến với những chính sách đáng chú ý khác.
Vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư 04/2022 sửa đổi.
Bổ sung thông tư 12/2017 với nhiều thay đổi về việc học bằng lái xe ô tô.
Từ ngày 15 tháng 6.
Thông tư 04 điều chỉnh tăng thời gian học thực hành trên đường giao thông.
Nhưng đồng thời cũng giảm thời gian học thực hành trên sân tập lái.
Để đảm bảo tổng số giờ học vẫn như trước đây.
Ngoài ra, các cơ sở đào tạo lái xe được lùi thời điểm trang bị và sử dụng cabin học lái xe ô tô.
Để đào tạo lái xe ô tô đến trước ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Từ ngày 10 tháng 6, không còn quy định yêu cầu về chứng chỉ ngoại ngữ tin học.
Trong tiêu chuẩn chức danh nghề nghiệp viên chức chuyên ngành y tế.
Như vậy, thông tư 03 chỉ yêu cầu các viên chức chuyên ngành y tế có kỹ năng sử dụng công nghệ thông tin cơ bản.
Sử dụng được ngoại ngữ hoặc sử dụng được tiếng dân tộc thiểu số đối với viên chức công tác ở vùng dân tộc thiểu số.
Theo yêu cầu của vị trí việc làm.
Nghị định số 123/2020 NDCP.
Quy định về hóa đơn, chứng tử.
Trong đó quy định doanh nghiệp, tổ chức kinh tế được sử dụng hóa đơn giấy đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Đối với các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế đã thông báo phát hành hóa đơn đặt in, hóa đơn tự in.
Hoặc đã mua hóa đơn của cơ quan thuế trước ngày 19 tháng 10 năm 2022.
Thì vẫn được tiếp tục sử dụng hóa đơn đó.
Đến hết ngày 30 tháng 6 năm hai nghìn.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh sẽ phải chuyển sang sử dụng hóa đơn điện tử.
Tiếp theo là mục điểm báo.
Thưa quý vị, trong bối cảnh nhiều biện pháp để hỗ trợ cho ngành hàng không đã được chính phủ triển khai.
Các hãng bay đang đứng trước áp lực phải tái cơ cấu để có thể duy trì và phát triển hoạt động.
Theo báo Lao động, sang năm 2022, hàng không mới bắt đầu ghi nhận những dấu hiệu phục hồi.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều rào cản bởi giá nhiên liệu tăng cao khiến cho nhiều hãng hàng không phải tăng giá vé.
Bên cạnh đó, chuỗi cung ứng vật tư phụ tùng bị đứt gãy khiến cho nhiều ngành hàng không phải đối diện với nhiều thách thức hơn.
Theo các chuyên gia, mặc dù khó khăn nhưng đây cũng là cơ hội để Việt Nam tái cơ cấu lại ngành hàng không.
Trong đó đặc biệt là các đội bay để phục vụ tốt hơn.
Để làm được điều này, hàng không vẫn cần hỗ trợ về công nghệ để giảm thiểu thời gian thực hiện các quy trình thủ tục và điểm đến.
Mặc dù lạm phát trong 5 tháng đầu năm đã được kiểm soát tốt, nhưng từ nay đến cuối năm.
Nguy cơ lạm phát cao quay trở lại đối với Việt Nam là rất lớn.
Các cơ quan điều hành đang đứng trước bài toán khó, đó là làm sao xoa dịu cơn bão giá mà không cản trở đà phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Việc giá xăng liên tục tăng mạnh được coi là cú đánh bồi gây tác động dây chuyền lên cước vận tải, chi phí sản xuất.
Logistics, giá cả thực phẩm, thức ăn chăn nuôi, phân bón và giá nguyên nhiên vật liệu.
Ngoài ra, áp lực lạm phát từ thị trường thế giới cũng tác động tới việc kiểm soát lạm phát trong nước, bởi nền kinh tế Việt Nam có độ mở lớn.
Theo các chuyên gia, Việt Nam đang có cơ hội để kìm tốc độ tăng của lạm phát, đó là công cụ thuế, phí để kìm giá xăng dầu.
Bên cạnh đó, cần có hướng xử lý hài hòa chính sách tài khóa và tiền tệ.
Một thông tin luôn được Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch Đầu tư nhấn mạnh trong các báo cáo gần đây về tình hình thu hút đầu tư nước ngoài.
Đó là có nhiều dự án sản xuất chế tạo các sản phẩm điện tử công nghệ cao được mở rộng tại Việt Nam với quy mô lớn.
Thông tin này được đăng tải trên báo Đầu tư.
Tiêu biểu là dự án Samsung Thái Nguyên tăng vốn thêm 920 triệu đô la Mỹ.
Dự án nhà máy sản xuất linh kiện điện tử Phú Thọ tăng 163 triệu đô la Mỹ.
Đáng chú ý, năm 2021 thu hút vốn đầu tư nước ngoài đã lên tới gần 39 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 25% so với năm 2020.
Đặc biệt trong 3 dự án tỷ đô được cập nhật, có một dự án trong lĩnh vực công nghệ cao, quy mô vốn lên tới 3 tỷ đô la Mỹ.
Các chuyên gia đánh giá những dự án này đã góp phần quan trọng vào việc gia tăng đáng kể vốn đầu tư trong lĩnh vực công nghệ cao ở Việt Nam.
Đồng thời khẳng định xu hướng của các nhà đầu tư nước ngoài thích lựa chọn Việt Nam là cứ điểm sản xuất của mình.
Luật bảo vệ môi trường từ năm 2005 đã quy định trách nhiệm phải thu hồi sản phẩm đã qua sử dụng của các nhà sản xuất, nhập khẩu pin.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa có nhà sản xuất nhập khẩu nào ra các thông báo chính thức rằng sẽ thường xuyên nhận lại pin cũ từ cộng đồng.
Thống kê cho thấy.
Mỗi người dân Việt Nam thải ra trung bình 1,3 kg chất thải điện tử một năm.
Tuy vậy, lượng rác thải điện tử được thu hồi xử lý đúng quy trình là rất ít.
Theo đánh giá của các chuyên gia, rác thải điện tử tại Việt Nam vẫn chủ yếu được thu gom bởi lực lượng đồng nát, cơ sở ve chai, phế liệu hoặc là các cửa hàng sửa chữa và mua bán đồ điện tử.
Do đó, nếu các nhà sản xuất nhập khẩu vẫn chưa có động thái tích cực nhập lại pin cũ từ cộng đồng và đẩy mạnh xây dựng các địa điểm thu gom thuận lợi.
Thì việc giảm thiểu tác hại của rác thải điện tử tới môi trường sẽ không đem lại hiệu quả.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại các tin chính đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Dự lễ tổng kết khen thưởng Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31 diễn ra vào chiều qua.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nồng nhiệt chúc mừng và đặc biệt biểu dương những thành tích xuất sắc.
Mà đoàn thể thao Việt Nam đã đạt được.
Thủ tướng Chính phủ cũng biểu dương và đánh giá cao sự nỗ lực, tinh thần trách nhiệm của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Các bộ ngành cơ quan liên quan và các địa phương cùng tham gia tổ chức thành công SEA Games 31.
Sau hơn 19 giờ trốn khỏi trại giam của Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Triệu Quân Sự đã bị công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Hà Trung vào chiều qua.
Ngay sau khi lực lượng công an bắt giữ được đối tượng Triệu Quân Sự, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đường dây cá độ bóng đá do Nguyễn Văn Kiên, chú tại xã Tân Việt, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cầm đầu, vừa bị công an tỉnh Hưng Yên triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 13 chiếc điện thoại di động, 3 bộ máy tính, phong tỏa 8 tài khoản ngân hàng.
Cùng nhiều thiết bị kết nối mạng internet và hàng nghìn trang tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định lượng tiền giao dịch của các đối tượng trong đường dây lên đến gần
Tỷ đồng. Hành vi xâm hại trẻ em, đặc biệt là bạo lực trẻ em trong gia đình vẫn diễn ra khá phức tạp trong thời gian vừa qua.
Thực tế này cho thấy chế tài pháp luật bảo vệ trẻ em chưa thực sự phát huy hiệu quả trong thực tế.
Do đó, điều đặt ra là các cơ quan, tổ chức, cộng đồng xã hội cần hành động mạnh mẽ hơn, chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em trước mọi nguy cơ bị xâm hại.
Thực thi đầy đủ các quyền của trẻ em và các mục tiêu phát triển bền vững cho trẻ em.